Thưa quý vị và các bạn, thông tin về vụ việc cá chết hàng loạt tại các tỉnh miền Trung.
Đang gây sự chú ý đặc biệt từ dư luận trong nước thời gian qua.
Đã hơn 3 tuần trôi qua, nhưng nguyên nhân chính xác gây ra tình trạng trên thì vẫn chưa được đưa ra.
Công bố nguyên nhân của tình trạng này có lẽ là điều mà người dân đang mong chờ nhất từ phía cơ quan chức năng.
Và câu trả lời thì sẽ có trong buổi chiều ngày hôm nay.
Dự kiến vào chiều nay 27 tháng 4, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ tổ chức họp báo công bố nguyên nhân.
Về tình trạng cá chết hàng loạt trong thời gian vừa qua tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà dự kiến sẽ trực tiếp chủ trì cuộc họp với các bộ ngành.
Để nghe báo cáo toàn bộ sự việc cá chết hàng loạt gây hoang mang dư luận thời gian qua.
Những kết quả từ quá trình lấy mẫu, phân tích mẫu, báo cáo đánh giá, đề xuất giải pháp khắc phục cũng sẽ được đưa ra tại cuộc họp này.
Dự kiến là sau cuộc họp với các bộ ngành thì Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ tổ chức một cuộc họp báo vào cuối buổi chiều nay.
Để thông tin kết quả xác định nguyên nhân cá chết tại các tỉnh miền Trung.
Theo báo cáo thống kê ban đầu thì hiện tượng thủy sản chết bất thường tại các tỉnh Bắc miền Trung đã gây ra thiệt hại hết sức nặng nề.
Sau khi xuất hiện hiện tượng cá chết bất thường, các ngành chức năng đã tiến hành lấy 42 mẫu cá.
Phân tích 34 mẫu nước ở các tầng khác nhau để xác minh tìm hiểu nguyên nhân.
Kết quả bước đầu, các tỉnh đều có nhận định chung là các loại cá bị chết thường là các loài cá ở tầng đáy.
Và hiện tượng cá chết thì diễn ra rất nhanh.
Các cơ quan chức năng đã bước đầu xác định cá chết không phải là do dịch bệnh và cũng không phải là do nguồn nước bị ô nhiễm.